Tết đến xuân về, những người con ở xa quê hương luôn cố gắng sắp xếp thời gian trở về quê sum vầy cùng gia đình.
Và sẽ thật vui hơn khi luôn được chào đón và ghi nhận như một nguồn lực quan trọng trong sự phát triển của đất nước.
Chúng ta cùng cảm nhận bầu không khí ấm áp đó trong buổi họp mặt kiều bào Xuân Đinh Dậu 2017 của thành phố Đà Nẵng.
Hơn 150 kiều bào đang sinh sống ở khắp nơi trên thế giới về quê đón Tết đã tham dự buổi họp mặt.
Tâm trạng chung của bà con là rất phấn khởi trước những đổi mới và sự phát triển mạnh mẽ của quê hương.
Dù làm gì, ở đâu trong ngày Tết, người Việt xa quê cũng mong muốn tìm về cội nguồn, đắm mình trong vẻ đẹp của quê nhà.
Mình thích thí dụ như đi coi hoa, hoa mai, rồi đi chạy quanh quanh thấy cái không khí nó vui, vui, nó ấm lắm.
Cái tình.
Tình quê hương, cái tình cảm của bà con ở đây. Đối với mình rồi mình đối với họ, mình thấy nó gần gũi mà nó ấm áp.
Lãnh đạo chính quyền thành phố Đà Nẵng đã nhiệt liệt biểu dương những đóng góp của bà con kiều bào trong sự đổi mới và phát triển của đất nước nói chung, Đà Nẵng nói riêng.
Năm 2016, lượng kiều hối do bà con kiều bào gửi về thành phố là 108 triệu đô la Mỹ.
Chính quyền thành phố Đà Nẵng mong muốn bà con kiều bào tiếp tục ủng hộ và chung vai góp sức để sớm đưa Đà Nẵng trở thành đô thị hiện đại, văn minh, phát triển bền vững.
Chúng tôi cảm thấy rất là hạnh phúc và rất là hãnh diện là đưa được những cái sự hiểu biết của mình để làm được những cái công việc ở bên đất nước của Việt Nam chúng ta.
Cũng tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng đã trao bằng khen cho ông Philip Serrano Nguyễn là kiều bào có nhiều đóng góp cho thành phố.
Với mong muốn kiều bào dù đang sinh sống làm việc ở đâu vẫn luôn nhớ về cội nguồn dân tộc và tiếp tục góp sức nhiều hơn nữa cùng xây dựng quê hương ngày càng phát triển.